Ra một cái khu khám điều trị theo yêu cầu. Thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố khóa 10, nhiệm kỳ 2016-2021 về xây dựng thành phố có chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Ngoài ngân sách nhà nước, thành phố cũng đã huy động nguồn vốn xã hội hóa y tế để đầu tư trang thiết bị và xây dựng 4 cụm bệnh viện lớn tại 4 cửa ngõ Đông, Tây, Nam, Bắc.
Đây là những giải pháp có hiệu quả để chăm lo sức khỏe và nâng cao tuổi thọ cho người dân, hướng tới một thành phố năng động, thành phố nghĩa tình, thành phố đáng sống, là trung tâm kinh tế lớn của cả nước và trong khu vực. Thưa quý vị và các bạn,